Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, vùng áp thấp nóng ở phía Tây sẽ phát triển và mở rộng sang phía Đông.
Nên thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ tốt dần lên.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày tăng nhanh.
Ở phía Đông Bắc Bộ đêm nay và sáng mai có mưa vài nơi.
Có sương mù rải rác, trưa chiều trời nắng.
Mức nhiệt cao nhất sẽ từ 29 đến 32 độ.
Ngày 13, 14 trời có nắng nhiều hơn, nhiệt độ tăng dần từ 1 đến 2 độ.
Khu vực Tây Bắc Bộ chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Khu Tây Bắc cao hơn, có nắng nóng cục bộ.
Hai ngày sau nắng nóng sẽ mở rộng phạm vi.
Nhiệt độ tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nóng gai gắt.
Phần phía Bắc khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Vẫn có mưa nhỏ, mưa phùn kèm sương mù vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Ở phần phía Nam sẽ có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ trưa chiều là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi là trên 35 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ gia tăng cường độ.
Với nhiệt độ sẽ tăng mỗi ngày thêm khoảng 2 độ.
Khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thời tiết khá ổn định, phổ biến ngày nắng.
Ở phía bắc khu vực có nơi có nắng nóng.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Từ nay cho đến ngày 14 tháng 4.
Duy trì thời tiết ít mưa.
Chủ yếu có mưa rào và rông vài nơi.
Về chiều tối và đêm.
Ban ngày có nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày cường độ nắng nóng sẽ gay gắt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều.
Sẽ phổ biến 35 ba mươi tám độ.
Miền Đông có nơi trên 38 độ.
độ ẩm tương đối thấp từ bốn mươi năm đến năm mươi